Với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Đồng Minh Chính, Chủ tịch Ubnd xã Thụy Trường.
Nguyễn Mậu Tuyến, Phó Chủ tịch UBND xã Thụy Trường và Bùi Anh Bính, nguyên cán bộ địa chính xã Thụy Trường.
Huyện Thái Thụy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường.
Công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Mai Văn Bấn về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Bấn đã khai thác tài nguyên khi không được cấp phép, gây thiệt hại về tài sản nhà nước hơn 1 tỷ đồng.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra xác định từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023.
Chính, Tuyến và Bính đã không chỉ đạo kịp thời và thực hiện các biện pháp ngăn chặn để Bấn có hành vi.
Thuê người múc vận chuyển đất và hút cát khoáng sản trái phép gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.